Đoàn tụ với gia đình. Ngày 30 tháng 8 năm 2016, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai tiếp nhận đơn tố giác của một phụ nữ dân tộc Dao.
Trú tại xã Cốc Ly, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Tố cáo một người phụ nữ khoảng 30 tuổi đã lừa bán chị này và hai phụ nữ khác sang Trung Quốc.
Làm vợ những người đàn ông tại các vùng quê.
Ngày 29 tháng 8 năm 2016, chị này đã bỏ trốn về Việt Nam và tố giác đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 20 tháng 9, lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ đối tượng Cao Thị Thu.
Sinh năm 1990, dân tộc Nùng, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, là đối tượng đã lừa bán ba phụ nữ nói trên.
Đối tượng khai nhận cùng với em gái là Cao Thị Lương đã lừa các nạn nhân là đang cần tìm người sang Trung Quốc.
Để làm phục vụ tại một nhà hàng.
Sau đó, hai đối tượng bán ba phụ nữ làm vợ những người đàn ông Trung Quốc.
Nếu không đồng ý, các nạn nhân bị đánh đập và bỏ đói.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp với các đơn vị chức năng Trung Quốc.
Đã giải cứu hai nạn nhân còn lại về đoàn tụ với gia.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Một năm tù giam là bản án dành cho đối tượng bị bắt quả tang khi đang bán ma túy cho các con nghiện.
Bản án được Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tuyên ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, ngày mười tháng 3 năm 2016, tại ngã tư Hùng Vương, ông Ích Khiêm.
Lê Ngọc Hùng, 32 tuổi, chú phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang khi đang bán ma túy cho các con nghiện.
Thu giữ 3,4 gam ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hùng, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện 9 gói ma túy dạng đá.
Trọng lượng 20 gram và 25 viên ma túy tổng hợp.
Tại phiên tòa, Hùng khai nhận đã mua ma túy từ một người không rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Về phân chia và bán lại cho các con nghiện.
Căn cứ vào chứng cứ và lời khai của bị cáo, Tòa nhân dân quận Thanh Khê tuyên phạt.
Bị cáo Lê Ngọc Hùng 11 năm tù giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Gây thương tích cho vợ với tỷ lệ tổn thương 38%, đối tượng đã phải lĩnh án 6 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 20 tháng 2 năm 2016, Lâm Sun, chú xã Lộc Thành, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Đi xe máy từ nhà đến rẫy của mình thì gặp vợ là bà Tho, vợ chồng đã ly thân.
Tại đây vợ chồng xảy ra mâu thuẫn, Lâm Sun lấy một cây mây rừng đánh nhiều cái vào người bà Tho.
Qua giám định của Trung tâm Giám định Y khoa Pháp Y Bình Phước, bà Tho bị chấn thương, gãy xương.
Tỷ lệ tổn thương cơ thể là 38.
Tại phiên tòa, bị cáo Lâm Xun đã thành khẩn nhận tội.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Lộc Ninh đã tuyên phạt Lâm Xuân 6 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Đem vàng giả đi cầm cố nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày mười tháng 8 năm 2016, đối tượng Huỳnh Thanh Sang.
Chú thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, đem một sợi dây chuyền và một tấm lắc kim loại màu vàng.
Đến cầm tại một tiệm vàng trên địa bàn thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân với giá 60 triệu đồng.
Chủ tiệm vàng kiểm tra phát hiện dây chuyền và tấm lắc là vàng giả.
Nên truy hô người dân bắt đối tượng giao cho lực lượng công an.
Tại cơ quan công an, đối tượng Sang khai nhận ngoài vụ lừa đảo trên.
Thì Sang đã thực hiện thành công một vụ lừa đảo khác trên địa bàn huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng với thủ đoạn tương tự.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Hồng Dân tiếp tục điều tra mở rộng.
Tám đối tượng gây ra 17 vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Long An và huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Đã phải lĩnh tổng cộng 22 năm 6 tháng tù giam.
Bản án được Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Long An tuyên vào sáng ngày hôm qua.
khoảng cuối tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
Trên địa bàn xã Thanh Phú Long, huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Nổi lên một số đối tượng sử dụng ma túy đá và đi trộm cắp tài sản bằng là xe mô tô.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện nhanh chóng xác định băng nhóm trộm cắp.
Bắt khẩn cấp bốn đối tượng khi đang tụ tập sử dụng ma túy đá.
Gồm Nguyễn Mạnh Dương, Nguyễn Thanh Anh, Lê Tài Quang và Dương Hoàng Thành.
Cùng chú huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Khai thác mở rộng vụ án, cơ quan chức năng bắt thêm 4 đối tượng.
Tài Hu Ha Mách, Huỳnh Văn Hải cùng chú huyện Châu Thành.
Vương Lai chú huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre và Lê Thanh Tuấn chú quận 8, tp hcm.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ giữa tháng 4 năm 2016 đến khi bị bắt.
Đã thực hiện 17 vụ trộm cắp tài sản, chiếm đoạt 21 xe mô tô.
Với tổng số tiền theo định giá tài sản gần 300 triệu đồng.
Tòa nhân dân huyện Châu Thành tuyên phạt 8 đối tượng tổng cộng 22 năm 6 tháng tù.
Về tội trộm cắp tài sản.
Trộm cắp tài sản bằng cách cậy cốp xe máy không phải là hình thức phạm tội mới.
Nhưng thời gian gần đây lại tái diễn tại nhiều địa phương trên cả nước.
Công an tp Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa điều tra làm rõ một đối tượng chuyên trộm cắp bằng thủ đoạn này.
Lúc 8 h 30 phút ngày 20 tháng 9 năm 2016.
Chị Lê Thị Cẩm Tú ở phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn.
Dựng chiếc xe máy trên vỉa hè đường Tăng Bạt Hổ rồi vào trường tiểu học Lê Lợi đón con.
10 phút sau quay ra thì phát hiện bị mất trộm tài sản để trong cốp dưới yên xe máy. À, lúc bỏ như thế em. Ví này hả? Ví đó. Chưa em Khi em đi thì em cũng cài xe rất kỹ rồi. Chủ quan là đi tới cổng trường thôi rồi đón con ra, nhưng mà không ngờ con nó ở trong phòng nên phải chạy vô. Và khi đi ra thì khoảng 10 phút sau thì phát hiện là mất ví rồi. Do mình dỡ ra là mình lấy mũ bảo hiểm á, nên là mình không thấy ví đâu nữa.
Cùng thời điểm đó.
Địa bàn thành phố Quy Nhơn cũng đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn tương tự.
Ngay sau khi nhận được chỉ đạo của công an thành phố Quy Nhơn về việc triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng ngừa và đấu tranh với loại tội phạm này.
Công an phường Hải Cảng đã nhanh chóng tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung sàng lọc các đối tượng nghi vấn, các cơ sở dịch vụ cầm đồ trên địa bàn.
Sau 3 ngày điều tra, đối tượng gây án đã bị bắt giữ. Qua cái việc.
Cái đối tượng mà cậy cốp xe ở bên phường Lê Lợi, qua các công an phường cũng triển khai các biện pháp nghiệp vụ thì coi như đã điều tra và xác định được cái đối tượng là nó trộm một cái máy tính bảng và một cái điện thoại di động trong cái bóp của người phụ nữ mà nó lấy cái.
Trong đó là có 1 triệu đồng nữa. Đối tượng là Nguyễn Văn Cảnh, chú thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Tạm trú phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn làm nghề nhôm kính.
Để nhanh chóng có tiền tiêu xài, Cảnh đã nảy sinh ý đồ thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Phát hiện những người phụ nữ đi xe tay ga thường có thói quen bỏ ví vào giữa yên xe máy.
Cảnh đã lân la đến các trường học, các chợ, theo dõi ai sơ hở thì nhanh chóng ra tay.
Em có xách xe đi dạo. Em đi dạo.
Em ghé ngang em dạo xuống đường Lê Lợi.
Trước chân lơ lợ em thấy một bà chị bỏ một cái ví vô trong cốp xe.
Em nảy lòng tham.
Em tới em kẹt lốp xe.
Qua vụ việc trên, mọi người cần nâng cao cảnh giác bảo vệ an toàn tài sản của mình.
Nhất là những người phụ nữ đi xe máy tay ga, không nên để tài sản dưới yên xe máy.
Tránh tạo thuận lợi cho kẻ gian lợi dụng trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt quả tang hai vợ chồng Trương Xuân Việt sinh năm 1965.
Và Ao Thị Hường sinh năm 1967, trú tại 89 thôn Phú Trung, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Đang nhận kết quả ghi đề.
Từ các vệ tinh chuyển qua máy fax, hai đối tượng đã bị khởi tố về tội đánh bạc.
Trước đó 16 h ngày 18 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã bắt quả tang Việt cùng với vợ đang nhận kết quả ghi đề từ các vệ tinh chuyển qua máy fax.
Lực lượng công an đã thu tăng vật là 12 tờ phơi đề, ba điện thoại di động.
Trong đó có nhiều tin nhắn số đề, ba máy fax và 33 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Việt thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc và giải trình trên 8 tờ phơi đề.
Của ngày 18 tháng 9 với tổng số tiền gần 130 triệu đồng.
Được biết, vợ chồng Việt tổ chức thầu đề từ 2 năm nay.
Các vệ tinh là những người chuyên đi ghi đề, sau đó chuyển kết quả về cho vợ chồng Việt.
Qua máy fax và nhận tin nhắn đánh đề qua điện thoại.
Ngoài việc khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can, phòng cảnh sát hình sự đã thực hiện lệnh.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Việt và cho tại ngoại đối với Hường để phục vụ điều tra.
Hai đối tượng truy nã về hành vi cối gây thương tích gồm Nguyễn Đức Sĩ.
Chú huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai và Nguyễn Thế Hải, chú huyện Krong Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Gia Lai bắt giữ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 2 năm 2015, Nguyễn Đức Dũng, anh trai của Sĩ.
Xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên.
Biết tin, Sĩ thủ sẵn một con dao và điều khiển xe mô tô đến hiện trường.
Cùng anh trai vây đánh nhóm thanh niên trên.
Sĩ dùng dao chém nhiều nhát làm một người bị thương nặng, gây án xong thì bỏ.

Tại một phòng trọ trên địa bàn phường Đống Đa, thành phố Pleiku.
Cùng ngày, phòng cảnh sát truy nã công an tỉnh Gia Lai đã phối hợp với các trinh sát.
Thuộc phòng cảnh sát truy nã công an tỉnh Đắk Lắk bắt đối tượng Nguyễn Thế Hải.
Vào tháng 6 năm 2016, Hải cùng hai người khác ngồi uống rượu.
Tại một quán nhậu trên địa bàn thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó, giữa Hải và anh Nguyễn Đình Nhỏ, chú thị trấn Buôn Chấp xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã, Hải dùng dao Thái Lan đâm một nhát vào ngực làm anh nhỏ bị thương.
Sau khi gây án, Hải đã bỏ trốn đến xã Ia Dê, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 25 tháng 9.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ từ ngày 26 đến ngày 28, mây thay đổi, mưa rào rải rác.
Vẫn xuất hiện trong khoảng thời gian đêm và sáng sớm.
Tuy nhiên, sau khoảng 8 giờ sáng, mây giảm trời hửng nắng kéo dài đến tận chiều.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 23 đến 33 độ, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới, tại đây mưa sẽ giảm hẳn, trời chuyển nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Sau đó khoảng chiều tối và đêm ngày 28, một bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống phía Nam.
Gây mưa cho các tỉnh ven biển và Nam Đồng Bằng, nhiệt độ mát mẻ từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa cũng giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện vài nơi trong khoảng thời gian chiều tối.
Người dân vẫn cần đề phòng với gió mạnh có thể xảy ra trong mưa rông.
Vào ban ngày trời chuyển nắng giáo với nhiệt độ ban trưa có thể lên tới mức là 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều.
Ban ngày có nắng nóng ở phía bắc của khu vực.
Chiều tối, mưa rào có thể xảy ra ở một vài nơi với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các kế hoạch du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 9, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ chịu tác động đơn thuần của gió Tây Nam.
Nên khu vực này chỉ có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Từ ngày 27 trở đi.
Gió Tây Nam có xu hướng mạnh dần về cường độ.
Nên mưa sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Có nơi mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ ngày đêm giao động từ

Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là.

nhiệt độ giao động từ hai mươi đến ba mươi một độ

những người phát triển trong trường không tìm đến
đại dịch trừ lá tiền